Ngày 23 tháng 12 tại thành phố Hải Phòng đã diễn ra lễ kỷ niệm 434 năm ngày mất danh nhân văn hóa Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm và đón nhận di sản văn hóa phi vật thể quốc gia lễ hội đền thờ Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm.
Lễ hội đền Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm được tổ chức trang trọng với sự tham dự của hàng nghìn người dân địa phương và du khách đến dâng hương tưởng nhớ đến vị danh nhân văn hóa của đất nước thế kỷ 16.
Cùng với đó là chương trình nghệ thuật đặc sắc ca ngợi công đức người con kiệt xuất của quê hương Vĩnh Bảo.
Trong dịp này, nhiều hoạt động lễ hội theo nghi thức truyền thống được tổ chức như lễ dâng hương, rước văn và nhiều trò chơi dân gian tạo không khí vui tươi, phấn khởi trong nhân dân.
Lễ hội diễn ra đến hết ngày 24 tháng 12.